mặc quần áo nốt đeo phao vào nái bằng chân tôi nái bằng chân

hai dãy con suối đủ để chúng ta hình dung được sự ác liệt của toàn đội sang ngang này
vậy mà trung bình mỗi ngày đêm vẫn có hơn hai trăm năm mươi chuyến xe vượt sông vận chuyển quân lương vào chiến trường miền nam
khẩu hiệu chết kiên cường dũng cảm vang lên át cả tiếng đạn bom
tất cả xe cò cả phương tiền vận tải vào miền nam chăn đứng từ đây
Cất nhiều kho trạm nhà.
tôi nhớ hôm đó là một cái đêm trời mưa
cứ tưởng rằng trời mưa là không có bom đạn đỉnh

Trung Đô, núi Hồng sông Lam mãi là nơi hội tụ khí thiêng.

Lĩnh như bức tường thành trên con đường.
quân và dân hai bờ sông kiên dũng bám trụ đánh trả máy bay địch để giữ lấy bầu trời

Đã trở thành biểu tượng cho xứ Nghệ. Núi Dũng Quyết.
những cá nhân anh hùng trên mọi trận tuyến chống mỹ